theo người dân mười năm rồi mới xảy ra hiện tượng mưa lũ giữa tháng năm
Vị trí hàng ghế phía sau của xe taxi, nơi đối tượng Lò Thị Thanh ngồi có một túi ni lông màu đen, bên trong có chứa 5 bánh hình hộp chữ nhật. Đối tượng khai nhận đều là ma túy. Kết quả trưng cầu giám định tại phòng kỹ thuật.
trong thiền tài khắc nghiệt tương lượng công an đóng vai trò là tuyến đầu hỗ trợ người dân

Chính quyền các địa phương đã huy động lực lượng khắc phục sơ bộ tình hình thiệt hại để ổn định cuộc sống, chỉ đạo tổ chức.

Thiên tai 2022, chúng ta hãy cùng nhìn lại những đóng góp của lực lượng công an nhân dân trong công tác này. Giữa tháng 5 vừa qua, một đợt mưa lớn cùng lũ quét đã xảy ra tại một số tỉnh miền núi phía Bắc như Lạng Sơn, Bắc Giang, Bắc

Thể vào mà đỗ được. Nước lên gấp đôi của cái năm 2008. Thế đâm ra là đồ đạc tài sản nói chung là trôi hết, không còn một cái gì trong nhà cả. Đấy, may mà các cháu là còn lên được cái gác xếp trên, gần có nói chung là trên nóc nhà. May là có đội cứu hộ của tỉnh, của huyện kết hợp. Khi thiên tai đi qua, để lại ngổn ngang những thiệt hại về người và tài sản. Với tinh thần vì nhân dân phục vụ, lực lượng công an các địa phương tiếp tục ra quân giúp nhân dân khắc phục hậu quả thiên tai, sớm ổn định cuộc sống. Công an các đơn vị địa phương.
đã có nhiều chính sĩ công an hi sinh trong lúc tham gia phòng chống thiền tài tìm kiếm cứu nạn
Dân đã huy động hàng ngàn lượt cán bộ chiến sĩ cũng như phương tiện tham gia tìm kiếm cứu nạn.
hàng trăm cán bộ chiến sĩ bị thương
2020-2021, hàng trăm cán bộ chiến sĩ bị thương, gần 10 chiến sĩ là liệt sĩ công an nhân dân.
Trong quá trình cứu giúp đồng bào, bảo vệ tài sản.
Và là những cột mốc ở tuyến đầu phòng chống.
Bão, lũ, lốc xoáy.
Tìm kiếm, cứu nộ, cứu nạn.
Lực lượng công an nhân dân đã có những đồng chí ngã xuống.
Những chiến sĩ công an, ngoài nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Thì trong các tình huống thiên tai, hoạn nạn, lực lượng công an luôn thể hiện rõ ý chí quyết tâm.
Và tinh thần vì nhân dân phục vụ, vì nhân dân quên mình, thực sự là lực lượng nòng cốt trên mặt trận ứng phó.
Khắc phục sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Góp phần rất quan trọng giảm thiểu thiệt hại về tài sản và tính mạng người dân.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn cùng đến với trường quay phía Nam để cập nhật nhiều thông tin đáng chú ý khác trong bản tin nhịp sống 24/7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Sáng ngày 22 tháng 5, Công an huyện Tiểu Cần, tỉnh Trà Vinh cho biết.
Vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Trần Hoàng Khải, sinh năm 1974.
Tạm trú tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần về hành vi mua bán thuốc lá điếu nhập lậu.
Qua công tác trinh sát, đội cảnh sát điều tra tội phạm về hình sự kinh tế ma túy công an huyện Tiểu Cần.
Phát hiện Khải thường xuyên tập kết thuốc lá điếu nhập lậu để bán lại các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Lực lượng trinh sát tiến hành theo dõi để đấu tranh triệt xóa.
Đến khoảng 4 giờ sáng ngày 22 tháng 5, lực lượng trinh sát phát hiện Khải điều khiển xe mô tô.
Chở nhiều túi ni lông màu đen từ nhà tại ấp Tân Thành Tây, xã Tân Hòa, huyện Tiểu Cần.
Đi ra hướng Cống Cần Trông được khoảng 200 mét.
Thì bị lực lượng công an huyện Tiểu Cần tiến hành kiểm tra và bắt quả tang.
Khải đang vận chuyển 400 gói thuốc lá, 100 gói hiệu Z và 300 gói hiệu Hero nên tiến hành lập biên bản.
Sau đó tiến hành khám xét nhà Khải.
Lực lượng công an phát hiện tại nhà kho có cất giấu hơn 7.900 bao thuốc lá điếu nhập lậu.
Công an huyện Tiểu Cần tiến hành niêm phong và tạm giữ số tang vật trên.
Tại cơ quan công an, bước đầu Trần Hoàng Khải khai nhận.
Số thuốc lá điếu nhập lậu trên mua của một người ở huyện Cù Lao Dung, tỉnh Sóc Trăng.
Về để bàn giao lại cho các tiệm tạp hóa trên địa bàn.
Công an phường Tân Phong, quận 7, tp Hcm vừa tiếp nhận Nguyễn Văn Hải, sinh năm 2001.
Và Lê Trọng Hiếu sinh năm 1970 cùng ngụ tại quận 7 để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Khoảng 17 h 50 phút ngày 20 tháng 5, Hải lấy xe máy chở Hiếu đi lòng vòng.
Tại các con đường trong khu đô thị Phú Mỹ Hưng tìm người sơ hở để ra tay cướp tài sản.
Đến đường Phạm Văn Nghị, quận 7, cả hai thấy người đàn ông cầm điện thoại đang đi bộ nên tiếp cận.
Hiếu giật điện thoại rồi cả hai tăng ga bỏ chạy.
Bị cướp giật điện thoại, nạn nhân chạy bộ đuổi theo hai đối tượng.
Lúc này đội bảo vệ Phú Mỹ Hưng đang tuần tra phát hiện sự việc nên báo cho trực ban.
Sau đó các đơn vị bảo vệ đã chốt chặn các vị trí truy tìm hai đối tượng tình nghi.
Có liên quan đến vụ cướp giật.
Khi đến gần giao lộ Nguyễn Văn Linh, Nguyễn Lương Bằng, hai đối tượng bị tổ bảo vệ dùng thanh barrier để chặn bắt.
Hải lái xe máy chở Hiếu phóng tốc độ cao, tông vào thanh chắn barrier để tẩu thoát nhưng té ngã.
Cả hai bị khống chế và bàn giao cho lực lượng chức năng ngay sau đó.
Thưa quý vị, thời gian gần đây, trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh xảy ra nhiều trường hợp.
Người dân truy đuổi nghi phạm cướp, sau đó xảy ra tai nạn chết người.
Các đối tượng thực hiện hành vi này ngày càng liều lĩnh, manh động.
Lãnh đạo Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu lực lượng công an trên địa bàn nâng cao hiệu quả hoạt động.
Của tổ công tác 363 để đấu tranh mạnh mẽ với loại tội phạm này.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hcm cho biết, trong những tháng đầu năm 2024.
Tình hình các loại tội phạm nhìn chung có chiều hướng giảm.
Tuy nhiên, tội phạm xâm phạm sở hữu vẫn chiếm tỷ lệ cao hơn 60% trong cơ cấu tội phạm.
Và gây nguy hiểm đến tính mạng sức khỏe của người dân.
Mới đây, vào đầu tháng 5 năm 2022, Công an quận 12 đã bắt hai nghi phạm liên quan vụ một thanh niên.
Bị tai nạn tử vong trong lúc đuổi theo kẻ cướp.
Trước đó tối ngày 27 tháng 4, sau khi cướp điện thoại và bị nạn nhân truy đuổi.
Rồi xảy ra tai nạn trên đường Nguyễn Văn Quá, quận 12. Hai nghi phạm đã chạy xe máy tẩu thoát khỏi hiện trường.
Theo đánh giá của lực lượng công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đa số các vụ cướp giật xảy ra trên địa bàn thành phố đều là cướp giật điện thoại.
Trước tình hình tội phạm cướp giật trộm cắp có diễn biến phức tạp và không chỉ cướp tài sản của người dân.
Mà còn cướp tài sản của người nước ngoài, như trường hợp du khách người Nga bị cướp điện thoại.
Khi đang đứng đón xe từ quận 1 về quận Bình Thạnh vào cuối tháng 4 vừa qua.
Chính vì vậy, trong thời gian bước vào cao điểm du lịch hè và thành phố có hàng loạt hoạt động kích cầu du lịch.
Lực lượng công an đã lên phương án đảm bảo an ninh trật tự tại các điểm du lịch, đặc biệt khu vực trung tâm thành phố.
Căn cứ vô cái chỉ đạo của Ủy ban thành phố, chúng tôi cũng đã có cái chỉ đạo của ban giám đốc thành phố.
Trong cái việc là tăng cường cái phòng chống cái xâm phạm sở hữu, cướp.
Cướp giật và trộm cắp trên địa bàn trung tâm.
Khi thành phố mở cửa và khách du lịch ở trên các nơi về thành phố Hồ Chí Minh du lịch thì chúng tôi cũng đã xây dựng cái kế hoạch.
Để thực hiện là cái phòng chống tội phạm xâm phạm sở hữu trên các địa bàn trung tâm thành phố.
Nơi có khách du lịch đến thăm và du lịch ở trên địa bàn nhằm mục đích là đảm bảo cái an toàn cho người dân.
Kể cả khách du lịch trong nước và ngoài nước đến thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Với vai trò là trưởng ban.
Chỉ đạo 138 của Thành phố Hồ Chí Minh, ông Ngô Minh Châu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố yêu cầu.
Các thành viên trong ban chỉ đạo 138 tiếp tục làm tốt công tác nắm tình hình.
Triển khai các biện pháp phòng chống tội phạm phù hợp với tình hình thực tế.
Nhất là phải đẩy mạnh việc kiểm tra ban chỉ đạo 138 cấp quận quyện và nâng cao hiệu quả hoạt động của tổ công tác 363.
Một đoàn là do công an thành phố làm trưởng đoàn, một đoàn là do thường trực.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc thành phố làm trưởng đoàn.
Tiến hành kiểm tra đối với một số sở ngành, ban chỉ đạo 138 một số quận huyện.
Cái điểm nào mà ở các nơi mà triển khai nó chưa đến nơi đến chốn.
Để tình hình an ninh trật tự đó nó diễn biến phức tạp kéo dài thì cần phải có cái chấn chỉnh.
Lực lượng công an thành phố cũng phải củng cố về các lực lượng, trong đó có lực lượng 363.
Lực lượng 363 củng cố một cách mạnh mẽ, hoạt động có hiệu quả.
Để khẳng định lực lượng 363 là khắc tinh của tội phạm.
Nhất là cái tội phạm về trộm cắp.
Cướp giật trên đường phố.
Hiện nay lực lượng cảnh sát hình sự công an thành phố Thủ Đức.
Và các tổ 363 của công an các quận quyện.
Đã lên phương án bố trí lực lượng tuần tra khép kín địa bàn.
Bên cạnh đó, người dân cần nâng cao cảnh giác, không tạo sơ hở để kẻ gian lợi dụng trộm cắp.
Nếu gặp phải những tình huống này.
Người dân cần bình tĩnh ghi nhớ đặc điểm nhận dạng loại xe, biển số xe.
Và báo công an gần nhất để được hỗ trợ.
Tình trạng xe buýt vi phạm giao thông vẫn liên tục diễn ra trên địa bàn của thành phố Hồ Chí Minh.
Trong thời gian qua đã gây mất an toàn và làm cho người đi đường lo sợ.
Phòng Cảnh sát Giao thông đường bộ, đường sắt đã tăng cường xử lý vi phạm giao thông qua hình ảnh đối với xe buýt công cộng.
Những người đi xe máy đã phải lấn trái sang làn ô tô để tránh chiếc xe buýt chạy ngược chiều trên tuyến đường Trần Văn Dầu.
Còn đây là hình ảnh mới nhất vào ngày 6 tháng 5 được ghi lại trên đường Tây Thạnh, quận Tân Phú.
Tài xế điều khiển chiếc xe buýt biển kiểm soát 53B 10974 đã cho cả xe chạy trên vỉa hè.
Hành vi này không chỉ gây mất an toàn giao thông mà còn là một hình ảnh phản cảm gây bức xúc dư luận.
Ngay sau khi tiếp nhận được thông tin từ báo đài cũng như các phương tiện thông tin đại chúng.
Thì phòng cảnh sát giao thông đường sắt đã xác định được cái nội dung vi phạm của cái trường hợp xe buýt này.
Và chúng tôi đã phối hợp với công an quận Tân Phú và thông qua cái đội cảnh sát giao thông trật tự công an quận Tân Phú.
Đã tiến hành xác minh chủ phương tiện, mời lái xe lên làm việc và hiện nay đã tiến hành làm việc được lái xe.
Và đã lập biên bản vi phạm hành chính và ra quyết định xử phạt.
Thống kê của đội chỉ huy và điều khiển đèn tín hiệu giao thông, phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt.
Từ các dữ liệu camera giao thông lưu động và cố định, bình quân mỗi ngày.
Đội đã phát hiện từ 300 đến 400 trường hợp ô tô vi phạm quy định về giao thông.
Trong số này, mặc dù số xe buýt vi phạm chiếm tỷ lệ nhỏ, song hầu như ngày nào cũng có.
Từ đầu năm 2022 đến nay thì trên địa bàn thành phố xảy ra 25 vụ tai nạn giao thông.
Có liên quan đến xe khách và xe buýt, làm chết 9 người và bị thương 9 người.
Do cái xe buýt là cái phương tiện vận tải lớn, chiếm dụng không gian lớn trên đường khi tham gia giao thông.
Và khi xảy ra các vụ va chạm giao thông sẽ dẫn đến là cái thương vong.
Lực lượng cảnh sát giao thông thành phố cũng đã xử lý trên 100 trường hợp.
Người điều khiển phương tiện là xe khách và xe buýt vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Phòng cảnh sát giao thông đường sắt sẽ tiếp tục triển khai các giải pháp đồng bộ.
Về công tác tuần tra kiểm soát, công tác xử phạt vi phạm qua hình ảnh.
Để nâng cao hiệu quả trong công tác tuần tra kiểm soát cũng như phát hiện và xử lý.
Nghiêm các trường hợp là xe khách, xe buýt vi phạm về trật tự giao thông.
Nhằm mục đích là chấn chỉnh cái tình hình chấp hành pháp luật giao thông.
Của đội ngũ lái xe khách cũng như xe buýt.
Đặc điểm đô thị tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là cơ sở hạ tầng giao thông còn nhiều hạn chế.
Chưa phát triển xứng tầm với đà tăng của các loại phương tiện.
Đa số các tuyến đường hiện nay cho lưu thông trộn dòng giữa các loại phương tiện.
Trong đó xe buýt là dạng phương tiện lớn.
Trong quá trình lưu thông cũng như ra vào trạm đều có thể dẫn tới chèn ép các xe nhỏ.
Chính vì vậy, người dân không tránh khỏi lo ngại mỗi khi lưu thông cùng xe buýt.
Xe buýt là nói chung nó muốn vô là vô à.
Trường hợp đó là thường xuyên.
Tấp vô là đá nhanh xong là cứ bật là vô liền.
Thành thử ra xe Honda đi sau là không trở tay kịp.
Mình đang chưa tới gần tới trạm mà ảnh cúp đầu vô rồi.
Xe Honda thắng đâu có kịp, nó tình trạng nó té hoài.
Hướng tới kỷ niệm 60 năm.
ngày hai mươi năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân
Ngày 20 tháng 7 năm 1962, 20 tháng 7 năm 2022.
Tại sân vận động Trung đoàn Cảnh sát cơ động thuộc phường Tam Phước.
Thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã diễn ra hội diễn nghệ thuật quần chúng thuộc cụm thi đua số 8.
Của Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Hội diễn văn nghệ có sự tham gia của 300 cán bộ chiến sĩ và đoàn viên thanh niên kết nghĩa.
Thuộc bốn đội văn nghệ đến từ Trung đoàn Cảnh sát cơ động Tây Nam Bộ.
Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam Bộ, Tiểu đoàn Cảnh sát đặc nhiệm số 2.
Và Trung đoàn Cảnh sát cơ động Đông Nam tp hcm.
Đêm văn nghệ nhằm truyền đạt thông điệp ca ngợi Đảng, Bác Hồ kính yêu.
Tình yêu quê hương đất nước và thể hiện được sức mạnh vị thế của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Trải qua 60 năm xây dựng, chiến đấu và trưởng thành, cảnh sát nhân dân đã lập nhiều chiến công hiển hách.
Khẳng định được vị thế là chỗ dựa vững chắc trong công cuộc bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đấu tranh phòng chống tội phạm, góp phần bảo vệ cuộc sống của nhân dân và phồn vinh của đất nước.
Được Đảng và Nhà nước tặng thưởng 16 chữ vàng, Cảnh sát Việt Nam mưu trí dũng cảm vì nước.
Vì dân, quên thân phục vụ. Đây cũng là hoạt động văn hóa, tạo không khí thi đua giáo dục.
Các chiến sĩ xây dựng tư tưởng chính trị vững vàng, có lối sống lành mạnh.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, đồng thời góp phần quan trọng vào.
Đề án xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động chính quy tinh nhuệ hiện đại đến năm hai nghìn.
và tầm nhìn 2030 đã được chính phủ phê duyệt.
Tại huyện Long Điền, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, hàng ngàn người đã tham gia chuỗi chương trình.
Cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân, chung tay làm sạch biển, khám chữa bệnh miễn phí.
Cho 500 người dân và tuyên truyền luật cảnh sát biển Việt Nam, luật phòng chống ma túy.
Tại khu vực bãi biển Long Hải, huyện Long Điền, lực lượng vũ trang gồm cảnh sát biển, công an.
Ban chỉ huy quân sự biên phòng phối hợp với hội phụ nữ, đoàn viên thanh niên, các em học sinh.
Đã chung tay thu gom hàng chục tấn rác làm sạch bờ biển.
Em thấy là bãi biển nó đã sạch được sạch hơn rất nhiều. Cái này ý nghĩa không chỉ cho tụi em.
Là bọn em thấy đây là một ngày ý nghĩa và đối với các ngư dân cũng như là người dân xung quanh đây.
Thì nó đem lại một ý nghĩa tích cực.
Thì sau việc này thì em nghĩ là sẽ tuyên truyền được ý thức dọn dẹp rác ở bãi biển.
Cũng như là giữ vệ sinh sạch sẽ ở bãi biển.
Lực lượng cảnh sát biển cũng đã thăm tặng 300 xuất quà cho gia đình chính sách và bà con ngư dân.
Có hoàn cảnh khó khăn một xuất quà trị giá 1 triệu đồng, tặng cờ tổ quốc, tủ thuốc, túi thuốc.
Đài bán dẫn, đèn sạc, áo mưa, bồn đựng nước ngọt.
Trong dịp này, các y bác sĩ Bệnh viện Hùng Vương Thành phố Hồ Chí Minh, vùng cảnh sát biển 3.
Tổ chức thăm khám tư vấn sức khỏe và cấp phát thuốc miễn phí cho 500 người.
Cùng với địa phương quan tâm chăm lo đến đời sống.
Gia đình ngư dân vì bờ có vững thì biển mới an tâm.
Gia đình ngư dân có mọi người có khỏe mạnh và gia đình có hạnh phúc.
Thì ngư dân mới yên tâm vươn khơi bám biển để mà sẵn sàng tham gia thực hiện các nhiệm vụ cùng.
Các cơ quan chức năng để bảo vệ chủ quyền ngoài cái việc đánh bắt thủy hải sản, xây dựng phát triển kinh tế gia đình.
Ngoài ra, vùng cảnh sát biển 3 phối hợp ban dân vận tỉnh ủy Bà Rịa Vũng Tàu.
Huyện ủy, Ủy ban nhân dân huyện Long Điền.
Cũng tổ chức thi tìm hiểu Em yêu biển đảo quê hương cho hàng trăm em học sinh.
Của các trường trung học cơ sở Hùng Vương, trung học cơ sở Nguyễn Công Trứ và trung học cơ sở Phạm Hồng Thái.
Và tặng 150 suất học bổng, 20 xe đạp cho các cháu học sinh nghèo vượt khó.
Trong chuỗi chương trình Cảnh sát biển đồng hành cùng ngư dân, Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát biển 3.
Phối hợp với các ban ngành đoàn thể của địa phương tổ chức nhiều hoạt động có ý nghĩa hướng về bà con nhân dân ngư dân.
Như tuyên truyền thông tin về tình hình biển đảo Việt Nam, luật cảnh sát biển Việt Nam, luật phòng chống ma túy.
Và các văn bản pháp luật có liên quan đến biển đảo Việt Nam, phòng chống khai thác hải sản bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định.